Ông Lê Tùng Vân bị công an truy tố tội loạn luân, mọi điều đen tối tại Tịnh thất Bồng Lai đã phơi bày ra ánh sáng. Bà Đoàn Thị Tuyết Mai cho rằng Diễm My bị cha con ông Lê Tùng Vân dụ dỗ trong thời gian dài mới khiến con gái mê muội như vậy. Càng nghĩ về điều đó, bà thương con gái nhiều hơn. Nhiều lần đến Tịnh thất Bồng Lai tìm con, bà bị ông Lê Tùng Vân dùng tay chỉ mặt, bảo Diễm My đã trên 18 tuổi, có quyền quyết định cuộc đời, gia đình không có quyền đòi lại con.
Bà Mai nói rồi bật khóc, nghe câu nói đó, bà rất bức xúc.
Nhiều đêm bà suy nghĩ con mình sinh ra và nuôi ăn học trưởng thành lại bị nhóm giả tu lừa đảo dụ dỗ.
Bà và chồng mới dùng mọi cách xông vào tỉnh thất để cứu con. Vụ việc khiến người thân không may vướng vào vòng lao lý thời gian qua.
Theo bà Mai, nhiều người trên mạng xã hội tung tin Diễm My đã có em bé.
Thực tế gia đình bà Mai xác minh nhiều nguồn từ cơ quan chức năng, người dân địa phương và các bệnh viện nắm được con gái chưa có con.
Bà nghi vấn Diễm My đang bị nhóm người trong tỉnh thất giấu ở một nơi nào đó.
Bà khẳng định suốt cuộc đời này vẫn mãi tìm con đến hơi thở cuối cùng, không bao giờ bỏ cuộc.
Có thể trước đây, tội danh của cha con ông Lê Tùng Vân chưa đưa ra ánh sáng, Diễm My tin họ và oán trách gia đình.
Đến nay mọi chuyện đã sáng tỏ, bà hy vọng con gái sẽ nhìn nhận ra cái sai của mình và thức tỉnh.
Theo bà, nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai đã phá tan nát cuộc đời Diễm My.
5 năm qua, gia đình bà chưa có một ngày hạnh phúc.
Mỗi ngày, bà hay ngồi ở cửa nhìn ra đường, trông ngóng con gái quay về trong vô vọng.
Bà Mai nhắn nhủ con gái, mẹ biết con nói những điều không hay về gia đình là do người xấu sai khiến.
Ba mẹ nuôi con từ nhỏ nên rất hiểu, con không có tính tình như vậy, gia đình không bao giờ bỏ con.
Nếu con đọc những dòng này, mẹ mong con về nhà với gia đình.
Hào quang ở Tịnh Thất Bồng Lai đã kết thúc rồi.
Vợ chồng bà Mai cho biết sau này khi Diễm My quay về.
Ông bà sẽ tạo điều kiện cho con theo đuổi ước mơ, sở thích để tiếp tục tương lai của riêng mình.
Ông bà hy vọng cơ quan chức năng điều tra và xử lý cha con ông Lê Tùng Vân đúng người đúng tội.
Thưa quý vị, liên quan vụ Tịnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932.
Ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa để điều tra làm rõ về hành vi loạn luân.
Vậy với tội danh này, thầy ông nội có bị bắt giam hay không?
Để đi tìm câu trả lời, xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Theo điều tra ban đầu, việc điều tra tội loạn luân xuất phát từ nguồn tin tố giác đối với ông Lê Tùng Vân.
Sau thời gian thụ lý điều tra, cơ quan điều tra đã có đủ chứng cứ xác định ông Vân có quan hệ bất chính.
Với con ruột khi sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Trước đó vào năm 2022, ông Vân cùng đồng phạm đã bị kết án 5 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ông này làm đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao sức khỏe yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Việc cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố Lê Tùng Vân về tội loạn luân sau khi đã xử lý ông này.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Là điều không bất ngờ, bởi trước đó qua nguồn tin tố giác về hành vi có dấu hiệu loạn luân của ông Vân.
Cơ quan an ninh điều tra đã thụ lý điều tra.
Theo quy định của pháp luật, hình phạt cao nhất của tội danh này có thể tới 5 năm tù. Ông Cường nêu quan điểm, trước đó có thể quá trình xác minh chưa có đủ căn cứ để chứng minh dấu hiệu cấu thành tội phạm là có hành vi quan hệ bất chính giữa ông Vân với những người có cùng dòng máu và trực hệ, hoặc chưa chứng minh được họ biết rõ mối quan hệ này mà vẫn quan hệ bất chính với nhau.
Có đủ căn cứ để chứng minh đã có hành vi quan hệ bất chính với những người có cùng dòng máu về trực hệ. Bị can biết rõ là mối quan hệ cha con, ông cháu nhưng vẫn thực hiện hành vi. Đây là hành vi loạn luân nên khởi tố.
Đây là sự việc phức tạp liên quan đến nhiều người và được dư luận xã hội quan tâm.
Đặc biệt sự việc có liên quan đến số phận của những đứa trẻ từng sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bởi vậy, các cơ quan chức năng sẽ thận trọng trong việc cung cấp thông tin về vụ án cũng như đảm bảo.
Xử lý đúng người đúng tội, đúng pháp luật để răn đe phòng ngừa chung cho xã hội.
Xử lý đối với người vi phạm pháp luật và bảo vệ quyền của những người bị hại, người yếu thế trong vụ việc.
Ngoài ra, ông Cường cho rằng cơ quan điều tra cho ông Vân được tại ngoại trong vụ án vì lý do sức khỏe là đúng pháp luật.
Trong vụ án trước, ông này có đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao sức yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Hiện vụ Tịnh thất Bồng Lai vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Hiện vụ Tịnh thất Bồng Lai vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý.
Và các bạn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.